Tại các chợ lẻ, lượng hàng tiêu thụ đã giảm từ 30 đến 40%.
Theo vụ chính sách, Tổng cục Thuế, từ đầu tháng 11 năm 2020 sẽ chấm dứt sử dụng hóa đơn giấy và chuyển sang dùng hóa đơn điện tử trên phạm vi cả nước.
Từ tháng 11 năm 2020, đơn vị kinh doanh đã bán hàng hóa, cung cấp dịch vụ là phải xuất hóa đơn.
Một trong những nội dung bắt buộc khi xuất hóa đơn điện tử là thông tin kê khai trên hóa đơn phải có tên, địa chỉ.
Mã số thuế nếu có của người mua.
Bộ luật lao động mới đã mở rộng khái niệm tiền thưởng không chỉ là tiền mà còn bằng các hình thức khác.
Quy định này được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cụ thể, bộ luật này đã cho phép người sử dụng lao động có thể thưởng cho người lao động không chỉ bằng tiền.
Mà có thể bằng hiện vật như chính hàng hóa dịch vụ của công ty.
Hoặc thưởng bằng các hình thức khác như phiếu mua hàng giảm giá, chuyến du lịch.
Cũng từ tháng 1 năm 2021, nếu người lao động không thể nhận lương trực tiếp.
Có thể ủy quyền cho người thân như cha mẹ, vợ chồng nhận thay.
Đây là một trong những điểm mới trong Bộ luật Lao động sửa đổi.
Cụ thể tại Điều 94 của bộ luật này chỉ rõ, trong trường hợp người lao động không thể nhận lương trực tiếp.
Thì người sử dụng lao động có thể trả lương cho người được người lao động ủy quyền hợp pháp.
Thông tin này những ngày qua nhận được nhiều sự quan tâm của người lao động.
Đặc biệt là chị em phụ nữ.
Vì họ có cơ hội được thay chồng lĩnh lương nếu như được ủy quyền.
Theo nghiên cứu của bất động sản.com.vn, có thể thấy trong năm 2000.
Lượng tin đăng và lượng quan tâm đều có xu hướng tăng.
Lượng tin đăng của tất cả các loại hình bất động sản tăng 42.
Trong khi đó, mức độ quan tâm của người mua với bất động sản Việt Nam tăng 2,8.
Thông qua số lượng thông tin đăng cũng như sự quan tâm cho thấy sự thiếu hụt nguồn cung về phân khúc bình dân.
Tình trạng này đã kéo dài từ năm 2018 sang năm 2019 và có thể sẽ tiếp tục trong năm 2020.
Lượng quan tâm đến phân khúc bình dân trên trang batdongsan.com.vn lên đến 70.
Nhưng lượng tin đăng chỉ xấp xỉ 60.
Như vậy nó phản ánh thực tế là có sự mất cân đối liên quan đến cái việc giữa lượng người quan tâm.
Và cái lượng tin phản ánh phần nào nguồn cung liên quan đến phân khúc bình dân.
Theo tôi, cái nguyên nhân cơ bản liên quan đến việc là người dân quan tâm đến rất nhiều.
Chưa có đủ nguồn cung, đó là cái sự phát triển định hướng chúng ta liên quan các dự án về bình dân.
Trong năm 2019, bản thân thị trường đang có sự khan hiếm nhất định nguồn cung rồi.
Mà đặc biệt là phân khúc bình dân gần như là không có dự án mới liên quan đến phân khúc bình dân này.
Do vậy là người dân thì có nhu cầu trong khi thực tế dự án không có.
Không chỉ có riêng phân khúc bình dân, trên toàn thị trường.
Số lượng căn hộ trung cư mở bán trên tất cả các phân khúc đều có xu hướng giảm.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp.
Sống Kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv vn và qua YouTube truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.